Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 5 đối tượng trong ổ nhóm dùng hung khí gây dối trật tự công cộng.
Để dằn mặt đòi quyền bảo kê thị trường mua bán sơn trên địa bàn huyện Đông Sơn và các vùng khác.
Năm đối tượng bị bắt tạm giam gồm Lê Đình Long, Lê Xuân Sơn, Lê Phi Hùng, Cao Văn Hùng Anh, Lương Viết Hồng.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do mâu thuẫn trong việc tranh giành bảo kê thị trường mua bán sơn.
Với một nhóm đối tượng khác, chiều ngày 31 tháng 8, Lê Đình Long đã điều khiển xe ô tô.
chở theo Lê Xuân Sơn, Lê Phi Hùng, Cao Văn Hùng Anh và Lương Viết Hồng.
Mang theo hung khí như dao, kiếm, mã tấu, gậy gỗ đuổi đánh một nhân viên tiếp thị sơn.
Trên quốc lộ 47 gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và xem xét xử lý về các sai phạm có liên quan đến nhóm đối tượng này.